Thời điểm này, giá lợn hơi tại tỉnh Lào Cai đã đạt trên 70.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao chưa từng có từ trước đến nay.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi trong thời gian vừa qua.
Khiến nguồn cung lợn thịt sụt giảm nghiêm trọng.
Giá lợn tăng cao khiến không ít hộ dân có tâm lý sốt ruột, mong muốn tái đàn.
Từ khi dịch tả lợn châu Phi xuất hiện, toàn bộ đàn lợn hơn 60 con của gia đình anh Trần Ngọc Hiệp.
Tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng đã phải tiêu hủy do nhiễm bệnh.
Chuồng trại bỏ không, nguồn thu sụt giảm, đặc biệt khi hiện tại giá lợn đang tăng chóng mặt qua từng ngày.
Nên gia đình anh Hiệp cũng khẩn trương vệ sinh chuồng trại, sẵn sàng cho việc tái đàn.

Hiện Lào Cai có trên 52.800 hộ chăn nuôi lợn, giảm 15 hộ so với thời điểm tháng 3 năm 2015.
Tổng đàn lợn toàn tỉnh giảm ba mươi bốn.
Đã có nhiều địa phương qua 30 ngày không tái phát dịch nên người dân đang rất sốt ruột để tái đàn.
Do vậy, bên cạnh việc hướng dẫn người dân chuyển đổi các mô hình chăn nuôi.
Ngành nông nghiệp tỉnh Lào Cai cũng đang hỗ trợ người dân tái đàn lợn.
Ở những nơi đủ điều kiện, bảo đảm nguồn cung cho thị trường.
Cơ cấu lại ngành chăn nuôi nhưng mà phải vẫn trọng tâm.
Vẫn phải là cái ngành chăn nuôi lợn là phải thực hiện các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Để đảm bảo là đủ cái sản lượng cái thực phẩm cung cấp cho nhu cầu thị trường.
Việc tái đàn lợn là có thể nếu các địa phương bảo đảm giám sát chặt chẽ.
Và hướng dẫn người chăn nuôi thực hiện đúng quy trình.
Tuy nhiên sau khi tái đàn thì người dân vẫn phải xác định sống chung với dịch lâu dài.
Bởi chưa có vaccine và thuốc chữa bệnh.
Chính vì vậy, sự chủ động phòng trừ dịch bệnh của các hộ chăn nuôi càng phải cao hơn bao giờ hết.
Kiên quyết không tái đàn ồ ạt, tái đàn khi chưa bảo đảm các điều kiện an toàn.